Trong văn bản khẩn gửi tới các sở ban ngành và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có hướng dẫn chi tiết về các đối tượng được lưu thông trong khung giờ từ 18 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Cụ thể đó là các phương tiện vận chuyển hàng hóa thiết yếu, phương tiện đưa đón lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Phương tiện đưa đón công nhân tại các doanh nghiệp thực hiện một cung đường hai điểm đến.
Phương tiện vận chuyển vật tư phục vụ sản xuất hàng hóa xuất khẩu.
Tương tự với các cửa hàng bán lẻ xăng dầu ở 12 cửa ngõ chính của thành phố cũng được phép hoạt động.
Với việc đi mua lương thực, thực phẩm thiết yếu của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đề nghị các địa phương phát phiếu theo hộ gia đình, ngày chẵn lẻ trên khung giờ được phép để giảm tối đa mật độ tiếp xúc.
Trong khi đó, Sở Công Thương thành phố Hà Nội cho biết để phòng chống dịch COVID-19.
Các doanh nghiệp vận tải phải cung cấp danh sách shipper cho cơ quan chức năng.
Shipper khi đi giao hàng phải có tin nhắn xác nhận từ Sở Giao thông Vận tải.
Những đối tượng được cấp thẻ vận chuyển là những shipper giao hàng bằng xe mô tô hai bánh cho các siêu thị trên địa bàn thành phố.
Nhân viên biêu tá có nhu cầu hoạt động trên địa bàn, bao gồm họ tên, địa chỉ, số điện thoại di động, biển số xe, địa bàn hoạt động.
Sở Công Thương Hà Nội đề nghị các doanh nghiệp, đơn vị khẩn trương đăng ký và hướng dẫn lái xe.
Giao nhận, đảm bảo cung ứng đầy đủ hàng hóa phục vụ nhu cầu của nhân dân trên địa bàn thành phố.
Trước đó, Sở Công Thương Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đã phối hợp tổ chức phương án vận chuyển.
Cung ứng hàng hóa thiết yếu được lưu thông thuận tiện trên địa bàn thành phố, phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng.
Theo đó, Sở Công Thương đề nghị các doanh nghiệp phải khẩn trương hướng dẫn các lái xe đăng ký tham gia luồng xanh quốc gia.
Có địa chỉ tại http://luongxanh.drvn.gov.vn.
Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Vừa có công văn hướng dẫn thực hiện chính sách hỗ trợ hướng dẫn viên du lịch gặp khó khăn do dịch covid 19.
Từ gói 26.000 tỷ đồng của chính phủ. Mức hỗ trợ cho đối tượng này là 3.710.000 đồng một người.
Tổng cục Du lịch hướng dẫn đối tượng được hỗ trợ là hướng dẫn viên quốc tế, hướng dẫn viên nội địa.
Hướng dẫn viên tại điểm có thẻ hướng dẫn viên du lịch còn thời hạn tại thời điểm nộp hồ sơ.
Không phân biệt chức vụ trong doanh nghiệp hoặc tổ chức quản lý khu du lịch, địa điểm du lịch chưa được hưởng.
Chính sách hỗ trợ theo quy định tại quyết định số 23 QĐ-TTg và chính sách hỗ trợ tại địa phương năm 2021.
Hướng dẫn viên du lịch có nhu cầu hỗ trợ gửi hồ sơ trực tiếp hoặc qua đường bưu điện đến sở du lịch.
Hoặc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch hoặc Sở Văn hóa Thông tin, Thể thao và Du lịch là nơi cấp thẻ.
Cho hướng dẫn viên du lịch. Thời gian tiếp nhận hồ sơ đến ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
CDC tỉnh Đắk Nông cho biết là trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận thêm 4 trường hợp mắc covid 19.
Và cả 4 trường hợp này đều là cán bộ y tế của Trung tâm Y tế huyện Đắc Minh.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7, bốn cán bộ y tế này được lấy mẫu xét nghiệm bằng kỹ thuật real time RT PCR.
Cho đến 10 h 25 phút sáng ngày hôm nay đã cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bốn cán bộ y tế này được xác định là các trường hợp F1 của bệnh nhân có mã số BN.
chín mươi tám nghìn bốn trăm chín mươi bốn được biết bệnh nhân chín mươi tám nghìn bốn trăm chín mươi bốn là lái xe của trung tâm y tế huyện đắk minh
Bệnh nhân này được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 qua xét nghiệm sàng lọc cán bộ tham gia phòng chống dịch.
Như vậy là tính đến sáng ngày hôm nay, tỉnh Đắk Nông đã ghi nhận tổng cộng 46 trường hợp mắc COVID-19.
Cho đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông cũng đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với thành phố Gia Nghĩa, xã Đắc Que, huyện Đắk Rơ Lấp, xã Đắc Nơ Rung, huyện Đắc Song.
Một số tổ dân phố thị trấn Đắc Minh và một số thôn huyện Đắc Minh.
Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội, cho tới ngày hôm nay là ngày thứ tư thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ và thành phố.
Người dân đều bày tỏ sự đồng tình và chấp hành chủ trương phòng chống dịch.
Để đạt được hiệu quả cao nhất trong việc giãn cách xã hội, lực lượng chức năng đã phối hợp triển khai.
Thực hiện một cách đồng bộ và liên tục trên tất cả các quận huyện trên địa bàn.
Công tác tuyên truyền và nhắc nhở người dân thực hiện đảm bảo an toàn.
Chỉ ra đường trong trường hợp thực sự cần thiết được đặc biệt chú trọng. Yêu cầu người dân đi vào nhà khi không cần thiết à? Đi vào nhà đi nào. Những hộ không kinh doanh thiết yếu.
Những ngày qua, tiếng loa nhắc nhở người dân thực hiện giãn cách xã hội được vang lên khắp các tuyến phố Hà Nội.
Đi từng ngõ, nhắc nhở từng nhà.
Để tiếp xúc gần với họ nhá. Khi tiếp xúc đeo khẩu trang khi tiếp xúc với người dân.
Sau khi tiếp xúc xong phải sử dụng các sát.
Song song với việc tuyên truyền, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra người ra đường không có mục đích chính đáng.
Đối với trường hợp chứng minh được khi ra đường có mục đích chính đáng.
Cấp bách và phục vụ.
Công việc sẽ được tiếp tục di chuyển.
Còn với trường hợp này, người đàn ông đã được tổ công tác mời về trạm y tế phường.
Để thực hiện công tác khai báo y tế cũng như làm rõ mục đích ra khỏi nhà.
Việc tuyên truyền, nhắc nhở và xử phạt đối với cá nhân.
Tập thể, các hộ kinh doanh cố tình vi phạm là điều cần thiết.
Trong quá trình tuần tra, tổ công tác thuộc Ủy ban nhân dân phường Dịch Vọng Cầu Giấy.
Đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm.
Người dân ra đường không đeo khẩu trang.
Một số hàng quán vẫn mở cửa để hoạt động việc kinh doanh bán mang về.
Về cơ bản thì nhân dân cũng đã nắm được thông tin về những cái nội dung liên quan đến.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh cũng như là thực hiện với giãn cách.
Với nguyên tắc là giãn cách giữa người với người 2 mét và nhà với nhà.
Đường phố đường phố, phường với phường.
Các tổ tuần tra của phường cũng đã tăng cường kiểm tra xử phạt.
Đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo các công tác an sinh xã hội.
Phường cũng đã thành lập hai đội phản ứng nhanh, 5 tổ công tác và thực hiện trực chốt.
Chốt trực để kiểm soát về việc thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường.
Tất cả đang dồn sức cho nhiệm vụ chống dịch theo đúng tinh thần chống dịch như chống giặc.
Chính vì vậy, mỗi người dân, mỗi cá nhân phải có trách nhiệm đúng với khẩu hiệu.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình, tổ dân phố, khu phố là một pháo đài chống dịch.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ việc hơn 40 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke ở xã Hùng Thắng.
huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 9 đối tượng về các tội liên quan, đồng thời xử phạt vi phạm hành chính với các trường hợp còn lại.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng ngày 25 tháng 7, lực lượng công an đột kích quán karaoke Bad Boy ở thôn Lương Phúc.
Do Phạm Văn Nhân sinh năm 1988 làm chủ, phát hiện tại một số phòng hát có 48 trường hợp gồm 26 nam và 22 nữ.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh phát hiện 43 trong số 48 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Qua phân loại, lực lượng công an đã làm rõ, tiến hành khởi tố bị can và bắt tạm giam 8 đối tượng.
Về tội tàng trữ ma túy, riêng đối với nhân viên quản lý quán là Nhữ Văn Tân.
Là người đã bán ma túy cho khách ở một số phòng hát của quán cũng đã bị khởi tố, bắt tạm giam.
Các trường hợp còn lại dương tính với chất ma túy bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Là một huyện vùng biên, tình hình mua bán trái phép chất ma túy.
Có nhiều diễn biến phức tạp.
Thời gian vừa qua, Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đã triển khai đồng bộ những giải pháp.
Nhằm huy động sức mạnh toàn dân vào nhiệm vụ phòng chống tội phạm ma túy trên địa bàn.
Trong đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền gắn với phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy.
Và việc làm này đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực, góp phần làm trong sạch địa bàn.
Hạn chế nguồn phát sinh các loại tội phạm và vi phạm pháp luật khác.
Vào những ngày đầu tháng 5, Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đã phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng Lò Văn Tính sinh năm 1993, trú tại Điện Biên và Tráng A Sái sinh năm một nghìn chín.
Trú tại Hòa Bình về các hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 2 kg ketamin, 0,54 g thuốc phiện và một số vật chứng liên quan.
Vào ngày 5 tháng 5 năm 2021, bị can biết tội của mình là sai, làm trái pháp luật. Bị can mong thời gian tới được mong được cải tạo tốt để được sự khoan hồng của nhà nước, để sớm được trở về với cộng đồng, hòa nhập với cộng đồng và gia đình.
Các đối tượng phạm tội ma túy vẫn có nhiều thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Chúng thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động, lợi dụng địa bàn giao thông đi lại phức tạp.
Có nhiều đường tiểu ngạch, chúng chủ động theo dõi cơ quan chức năng để thực hiện các hành vi phạm tội của mình.
Sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện và bị bắt giữ.
Ngoài ra, các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy thời gian gần đây còn sử dụng nhiều phương thức hoạt động mới.
Như sử dụng hoa tiêu dẫn đường, sử dụng phụ nữ trẻ em thực hiện hành vi, gửi xe khách kèm vào các thùng hàng hóa.
Gây khó khăn cho việc theo dõi của cán bộ trinh sát.
Cái việc giao dịch hiện nay giờ thì các đối tượng sử dụng điện thoại di động hoặc mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Để liên lạc, để giao dịch. Sau đó thì về việc tiền thì các đối tượng chuyển theo đường ngân hàng.
Hoặc chuyển theo chuyển tiền nhanh của Viettel. Sau đó thì có đối tượng sẽ tự chuyển ma túy.
Về cái địa bàn mà đối tượng cần. Ngoài ra thì cái việc cất giấu ma túy hiện nay thì các đối tượng.
Có rất nhiều phương thức mới, rất khó khăn cho công tác phát hiện, đấu tranh xử lý.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, Công an huyện Vân Hồ đã chủ trì bắt giữ 74 vụ, 111 đối tượng phạm tội mua bán.
Tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy, trong đó xác lập 5 chuyên án, 12 đối tượng, vật chứng thu giữ.
hơn sáu trăm chín mươi gram heroin ba bảy trăm tám mươi năm
3.781 viên ma túy tổng hợp, hơn 4.600 gam ma túy đá, 6 khẩu súng, 268 viên đạn các loại.
Ba quả lựu đạn, hơn 418 triệu đồng tiền mặt và các vật chứng khác có liên quan.
Trong thời gian tới, Công an huyện Vân Hồ sẽ tiếp tục chỉ đạo lực lượng phòng chống ma túy.
Cũng như là công an các xã trọng điểm tiếp tục làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Điều tra xác minh làm rõ các ổ nhóm, các đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ Vân Hồ về các tỉnh miền xuôi để có kế hoạch, có biện pháp đấu tranh triệt phá.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy trên địa bàn vùng cao biên giới Vân Hồ là nhiệm vụ lâu dài.
Và đòi hỏi phải kiên trì, lâu bền, cần có sự phối hợp của các cấp, các ngành tham gia.
Trong đó, lực lượng công an là nòng cốt để góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Theo thông tin từ Học viện Quân y Bộ Quốc phòng, sau khi hoàn thành tiêm mũi thứ hai cho 1.000 tình nguyện viên đợt 3A.
Vào sáng ngày hôm nay, các trung tâm tham gia nghiên cứu thử nghiệm vaccine Nanocovax phòng COVID-19 giai đoạn 3.
Tiêm thử nghiệm mũi 2 cho 12 tình nguyện viên thuộc đợt 3B.
Trước đó, 13 tình nguyện viên đợt 3A và 3B đã hoàn thành tiêm mũi thử nghiệm đầu tiên vaccine Nanocovax vào ngày 14 tháng 7.
Sau đó 1.000 tình nguyện viên đợt 3A hoàn tất mũi tiêm thứ hai vào ngày 22 tháng 7.
Các tình nguyện viên có sức khỏe ổn định, không xuất hiện trường hợp gặp phản ứng ngoài dự kiến.
Dự kiến là ngày 15 tháng 8, các đơn vị sẽ hoàn thành tiêm mũi thứ hai của cả giai đoạn 3.
Vaccine phòng COVID-19 Nanocovax được công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen phát triển từ tháng 5 năm.
2020 dựa trên công nghệ protein tái tổ hợp.
Trước khi thử nghiệm giai đoạn 3, vaccine này đã trải qua hai giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Giai đoạn 1 bắt đầu từ ngày 18 tháng 12 năm.
2020, giai đoạn 2 là từ ngày
giai đoạn hai là từ ngày hai mươi sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi một
Giai đoạn 3 chính thức từ ngày 11 tháng 6 năm.
Qua hai giai đoạn đầu, kết quả thử nghiệm cho thấy 100% tình nguyện viên đều sinh miễn dịch tốt.
Tỷ lệ chuyển đổi huyết thanh đạt trên 99%.
Tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn diễn biến khó lường.
Một trong những nguyên nhân đó là do người dân không thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Do đó để kéo giảm và tiến tới kiểm soát được dịch.
Chính quyền thành phố đang có những biện pháp quyết liệt hơn.
Kể từ 18 h đến 6 h sáng ngày hôm sau, bắt đầu từ ngày 26 tháng 7.
Công an tp Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt ra quân xử lý các trường hợp vi phạm theo chỉ thị 16 tăng cường.
Ghi nhận trong đêm đầu tiên thì đa số người dân đã chấp hành quy định này của chính quyền.
Từ chiều ngày 26 tháng 7, công an các quận quyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã quán triệt cán bộ chiến sĩ triển khai chốt chặn và tuần tra kiểm soát.
Để tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tăng cường.
Các trường hợp được ra đường đó là các trường hợp cấp cứu đối với công nhân vệ sinh.
Những người làm công tác phòng chống dịch và hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Cũng như là lực lượng phóng viên báo chí và một số cái xe.
Chở các hàng hóa thiết yếu.
Ngoài ra thì các trường hợp khác là không được ra đường.
Do đó thì ngay từ 18 giờ ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ đồng loạt ra quân thực hiện.
Và sẽ kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp là ra đường.
Theo cái văn bản là 2490.
Ủy ban nhân dân thành phố. Gần đến 18 giờ, các tuyến đường trên địa bàn thành phố vắng hơn rất nhiều so với những ngày trước đây.
Càng về đêm, chỉ có một số người vội vã trở về nhà sau một ngày làm việc.
Những trường hợp không thuộc diện được ra khỏi nhà đã bị lực lượng chức năng xử phạt hành chính.
6 giờ tối hôm nay này đi thì hiện nay là rất là vắng, đường nó vắng.
Chỉ còn vài trường hợp là người ta đi làm về và họ xin, họ trình bày, họ xin là hôm nay là.
Giờ này lý do cái công việc chỗ làm của họ ở ví dụ ngân hàng.
Cụ thể một số trường hợp ra thì từ chiều giờ chúng tôi kiểm tra là đa phần là nhân viên ngân hàng họ đi làm về.
Thì họ cũng trình bày là hôm nay họ về là bữa cuối, họ không có đi nữa.
Còn những cái trường hợp mà đi xe đi ra đường mà nhiều cái lý do không chính đáng.
thì chúng tôi lập biên bản xử lý
Từ 8 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau là các cửa hàng kinh doanh đều phải đóng cửa.
Vì vậy thì các lực lượng giao hàng là sẽ không được ra đường và người dân cũng không được ra đường.
Trên tinh thần đó, chúng tôi cương quyết xử lý đối với các trường hợp ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Còn ngoài ra những trường hợp khác như giao hàng, đi mua đồ không cần thiết thì chúng tôi là cương quyết xử lý.
Cái nhà em nó gần ở đây nè, một nhà là của người nhà, còn nhà em thuê là có vợ con ở.
Thì do lo xong ở nhà.
Xong em mới chạy về bên con là xong thôi.
Chứ em cũng không phải đi đâu lung tung hết à.
Cái này em bị bất khả kháng mà thật sự giờ em cũng thất nghiệp cả hơn tháng nay mà bây giờ phạt như vậy.
Em cũng căng quá, em cũng không biết sao đây nữa.
Cái bệnh này đi nó ra lây lan rất là nhiều, làm như vậy là rất là tốt.
Nếu mà hạn chế ra được thì coi như là khống chế được cái việc này là tôi rất mừng.
Theo đó, người dân chỉ được ra đường khi có việc thực sự cần thiết như mua nhu yếu phẩm thiết yếu.
Lương thực từ 6 giờ sáng đến 18 giờ mỗi ngày.
Đến khi có chỉ đạo mới, ít nhất là đến ngày 2 tháng 8.
Vào ban đêm, ngoài những đối tượng ưu tiên thì người dân chỉ được ra ngoài khi cấp cứu.
Các lý do khác sẽ bị xử phạt hành chính từ 1 triệu đến 3 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân các quận quyện và thành phố Thủ Đức sẽ tiếp tục tuyên truyền đến người dân.
Bằng nhiều phương thức để mọi người cùng đồng lòng với thành phố quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Chiều ngày hôm qua, trên mạng xã hội lan truyền thông tin về việc từ mai Hà Nội có 3.000 chốt.
Công an tp Hà Nội khẳng định.
Tin đồn đang lan truyền trên mạng xã hội nói trên là bịa đặt.
Đơn vị đang chỉ đạo phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hà Nội phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Khẩn trương truy tìm tài khoản đăng thông tin sai sự thật này để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 từ ngày 14 tháng 7.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai 23 chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Tại 23 chốt kiểm dịch có sự tham gia của 11 cán bộ, gồm 2 cán bộ cảnh sát giao thông.
Một cảnh sát cơ động, hai thanh tra giao thông, hai cán bộ y tế, hai cán bộ quân đội và hai cán bộ tư pháp của địa phương.
Tổ trưởng được giao cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Bất chấp chỉ thị 16, bốn người đã tụ tập ăn nhậu và hát karaoke tại căn nhà số 700.
Đường Tạ Uyên, khóm 5, phường 1, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Khi tổ công tác phòng chống covid mười chín đến kiểm tra.
Các đối tượng không chấp hành và có hành vi chống đối, đe dọa phóng viên tác nghiệp.
Ngay sau khi nhận được phản ánh của người dân về việc có nhóm người tụ tập tại địa điểm trên.
Tổ công tác phòng chống covid mười chín đã kịp thời có mặt.
Phát hiện lực lượng, nhóm người trên đã bỏ vào trong, tắt hệ thống điện và không mở cửa.
Đến khi tổ công tác vận động vào được bên trong thì các đối tượng rất hung hăng.
Có lời lẽ thách thức lực lượng, chống đối, đe dọa phóng viên trong quá trình tác nghiệp.
Qua kiểm tra phát hiện trong phòng có một bàn nhậu.
Một loa kẹo kéo và một micro. Lực lượng đã mời bốn đối tượng gồm Đoàn Phú Thịnh.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Tô Liêm và Tô Thiện Minh cùng chú phường 1 thành phố Cà Mau.
Và Nguyễn Nhật Trương, chú thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Về cơ quan công an xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Sóc Trăng, công an phường 5 thành phố Sóc Trăng cũng đã phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng đang tụ tập ăn nhậu tại một tròi dãy bỏ hoang nằm trên đường kênh cầu xéo.
Thuộc địa bàn khóm 3 trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Một trong số 10 đối tượng đã bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, 9 đối tượng đều thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Hiện cơ quan công an đã hoàn tất thủ tục trình cơ quan có thẩm quyền ra quyết định.
Xử phạt mỗi đối tượng 15 triệu đồng do vi phạm về các biện pháp cấp bách.
Trong phòng chống dịch covid mười chín, đồng thời tiếp tục xác minh đối tượng còn lại để xử lý sau.
Một gia đình 5 người, bao gồm cả vợ chồng con cái.
Cùng vi phạm liên quan tới ma túy.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam vợ chồng Võ Văn Thôi sinh năm 1960.
Lê Thị Đậm sinh năm 1965 cùng với ba người con là Võ Văn Đá sinh năm 1989.
Võ Thị Mộng Ngà sinh năm 1996, Võ Thị Mộng Soàn sinh năm 1998.
Cùng chú tại xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 14 h 45 phút ngày bảy tháng 7 năm 2021, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Và nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại căn nhà của Võ Văn Thôi.
Có nhiều đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy nên lực lượng công an huyện Phú Tân.
Phối hợp với công an xã Phú Thạnh nhanh chóng đến kiểm tra.
Qua kiểm tra khám xét căn nhà, lực lượng chức năng thu giữ 253 bọc ni lông ma túy đá khoảng 30 gram.
Mười đoạn ống hút chứa heroin khoảng 25 gram, hai viên thuốc lắc, 7 điện thoại di động.
7 triệu 500 nghìn đồng tiền mặt và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Lực lượng công an tiến hành tạm giữ 5 đối tượng trên.
Qua làm việc, năm đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng lạ.
Ở thành phố Châu Đốc đem về phân chia để bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp tiêu thụ hết thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Với hành vi tham mô tài sản, ông Trần Xuân Long sinh năm 1970.
Trú tại khu quy hoạch Đông Nam Thủy An, phường Thủy Dương, thị xã Hương Thủy.
Chánh văn phòng Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bị Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Trước đó, cơ quan an ninh kinh tế công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chủ trì điều tra và tiến hành khởi tố vụ án tham mô tài sản.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 1 năm 2021.
Trong quá trình tham gia quản lý, điều hành cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Ông Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để nhiều lần chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền 5 tỷ đồng của đơn vị này thông qua việc nhượng quyền khai thác.
Đối với dịch vụ vận tải hành khách bằng taxi tại cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Cho công ty cổ phần Phú Hoàng Thịnh Taxi Vàng và công ty taxi TC Huế.
Taxi Thành Công. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an huyện Yên Phong.
Vừa đấu tranh làm rõ và bắt giữ ổ nhóm gồm 16 đối tượng là trưởng phòng nhân sự.
Nhân viên, quản lý kho, lái xe và bảo vệ.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Intop Việt Nam tại khu công nghiệp Yên Phong.
Về hành vi tham mô tài sản, trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bước đầu cơ quan công an xác định chủ mưu cầm đầu ổ nhóm này là Nguyễn Văn Minh, 35 tuổi.
Ở xã Long Châu, huyện Yên Phong, trưởng phòng quản lý nhân sự tại công ty trách nhiệm hữu hạn Intop Việt Nam.
Lợi dụng chức vụ và sơ hở trong công ty, Minh đã chỉ đạo nhân viên dưới quyền móc nối với công nhân.
Quản lý các kho xưởng, thu gom hơn 30 tấn thiết bị vật tư rồi bàn bạc thống nhất với lái xe và bảo vệ.
Lén lút chuyển số hàng trên ra ngoài công ty bán lấy tiền với tổng giá trị ước tính khoảng 500 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khẩn trương điều tra xác minh và thu giữ toàn bộ tăng vật vụ án tại hai kho hàng của Tạ Khắc Thái.
49 tuổi, ở xã Long Châu, huyện Yên Phong, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với các bị cáo Nông Văn Hòa, Phương Văn Kế, Hoàng Văn Ba và Lưu Văn Trường.
Cùng chú tại xóm Lũng Phắc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng về tội tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, khi được người đàn ông tên Sang thuê tổ chức đưa người khác xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hòa đã thuê Kế, Chiến, Ba và Trường đưa dẫn 25 người từ xóm Bản Dít, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Đến mốc 820/2 thuộc địa phận xã Đàm Thủy để các công dân này xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Với số tiền công thỏa thuận là 500 nhân dân tệ một người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nông Văn Hòa 10 năm tù, Phương Văn Kế 9 năm tù.
Hoàng Văn Ba và Lưu Văn Trường, mỗi bị cáo 8 năm tù cùng với tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay thì Quốc hội đã thảo luận xung quanh chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm thảo luận chính là tính bền vững trong thực hiện chương trình này.
tại phiên thảo luận xung quanh chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đa số các đại biểu đều đồng tình với báo cáo của chính phủ khi đã chỉ rõ những tồn tại, hạn chế trong việc xây dựng nông thôn mới giai đoạn trước đó.
Đồng thời nêu ra nhiều giải pháp, mục tiêu phù hợp cho việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Góp ý xung quanh báo cáo của Chính phủ, nhiều ý kiến đề nghị cần bổ sung các biện pháp cân đối nguồn lực.
Để triển khai chương trình này trong thời gian tới, bởi dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp và có thể để lại ảnh hưởng không nhỏ. Là phải đi trước một bước. Tôi nghĩ rằng làm tốt cái tiêu chí này thì nói chung là tạo cái nguồn lực rất là quan trọng.
Đặc biệt, nhiều ý kiến đề nghị cần quan tâm đến tính bền vững, tạo nên những chuyển biến thực sự hơn nữa cho bộ mặt nông thôn.
nông nghiệp và nông dân khi thực hiện chương trình này trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Xung quanh vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chia sẻ và cung cấp thêm thông tin.
bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã chia sẻ và cung cấp thêm thông tin
Của chương trình là xây dựng nông thôn mới.
Thành ra các địa phương hay là các chính quyền địa phương, nhất là ở cấp cơ sở, thấy chữ xây dựng nghĩa là nó thiên về hạ tầng, là cầu, là đường, là trụ sở, là trạm, là vân vân.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng đó chính là cái mà chúng ta thiếu quan tâm tới một cái điều kiện để nâng cao.
Thu nhập và cái chất lượng sống của người dân thông qua sinh kế đó.
Do đó những cái giá trị mới của chương trình mà chúng tôi cũng đã trình với Quốc hội hôm trước.
Là một là bên cạnh chúng ta tiếp tục phát triển cái hạ tầng, tuy nhiên chúng ta chú trọng hơn những cái phần mềm, những giá trị mới.
Một là chúng ta như là Chủ tịch Quốc hội đã kết luận trong cuộc họp vừa rồi.
Là làm sao phải gắn kết được cái cơ cấu lại ngành nông nghiệp với chương trình xây dựng nông thôn mới.
Bởi vì không thể nào tách rời.
để nào tách rời ra hai cái này không phải là nông thôn mới
Riêng nông thôn mới mà cơ cấu lại nông nghiệp.
Chính là cái động lực để xây dựng nông thôn mới là nền tảng và nông dân là chủ thể, ba cái trụ cột đó.
Chia sẻ thêm về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng nhấn mạnh.
Thủ tướng Chính phủ vừa chỉ đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng chiến lược phát triển nông nghiệp.
Nông thôn bền vững, lấy kinh tế nông thôn làm nền tảng.
Do đó, chiến lược tới đây sẽ tập trung tái cơ cấu ngành.
Nâng cao thu nhập người dân trên cơ sở triển khai mô hình nông nghiệp mới.
Sở Công Thương Hà Nội vừa công khai danh sách tổng hợp điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Và danh sách các chợ trên địa bàn thành phố.
Theo đó thì sẽ có 7.866 điểm bán hàng hóa thiết yếu đặt tại các quận huyện của thành phố.
Nhằm đáp ứng nhu cầu mua sắm của người dân thủ đô.
Ngoài ra, Sở Công Thương Hà Nội cũng công bố danh sách.
Chợ cung cấp hàng hóa thiết yếu để đảm bảo cho người dân Hà Nội yên tâm chống dịch.
Nhằm thực hiện chỉ thị số 17 ngày 23 tháng 7 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn và phòng chống dịch covid 19.
Thời gian hoạt động các điểm cung ứng này chủ yếu từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Trong số các điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu còn có các bưu cục chuyển phát nhanh.
Nhằm dịch vụ vận tải cung ứng hàng hóa.
Thưa quý vị, những ngày này thì giá rau xanh tại một số chợ truyền thống trên địa bàn Hà Nội.
Đã tăng hơn so với thời điểm trước.
Theo khảo sát tại các chợ dân sinh như là chợ Thành Công, Mỹ Đình, Đông Sa.
Thì giá mặt hàng rau củ quả có loại đã tăng đến 30.
Trong khi siêu thị vẫn giữ mức bình ổn.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Ở chợ Mỹ Đình những ngày này, tiểu thương và người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Thực phẩm các loại, đặc biệt là rau xanh được bày bán đầy đủ.
Nhưng giá cả thì đã tăng hơn trước.
Có những loại tăng khoảng 30% như bắp cải, khoai tây, rau muống.
Nhưng người dân vẫn mua để đảm bảo đời sống.
Thực ra thì trong cái thời gian này thì nếu như mà có thể là do vận chuyển này.
Có thể là do là các ở những vùng dịch khác mà kiểu bà con không thể mà ra đồng mà canh tác được ấy.
Thì cái chuyện mà giá rau xanh mà có tăng lên.
Thì tôi nghĩ là cũng chấp nhận được.
Rau xanh các chợ là tăng hơn lúc chưa giãn cách.
Ngày mình phải dùng thì mình tăng thì mình vẫn phải dùng ăn uống thôi.
Qua khảo sát tại các chợ trên địa bàn Hà Nội được biết.
Chỉ vài hôm trước, rau cải từ 10.000 đồng 1 kg, nay đã tăng lên 20.000 đồng 1 kg.
Cà chua từ 15.000 đồng một kg nay đã tăng lên 25.000 đồng một kg.
Mướp từ 10.000 đồng một kg nay đã tăng lên 17.000 đồng một kg.
Theo các chuyên gia, việc tăng giá rau xanh tại các chợ truyền thống có rất nhiều nguyên nhân.
Có thể là do cung cầu, rồi dịch đi lại ngăn cản.
Cái thứ ba là nó chưa phải đến cái vụ rộ thu hoạch và một cái yếu tố tâm lý đẩy giá cũng có.
Nhằm đảm bảo hàng hóa tiêu dùng thiết yếu, lương thực, thực phẩm, rau xanh cho người dân thủ đô.
Các doanh nghiệp bán lẻ, các siêu thị đã dự trữ lượng hàng hóa trong tháng dịch tăng gấp 3 lần so với tháng thường.
Và không để xảy ra tình trạng khan hàng, sốt giá.
Cái này là cái chúng ta phải xem xét, nhưng mà quan trọng là phải thúc đẩy sản xuất.
Lưu thông hàng hóa thì nó sẽ đỡ đi thôi. Cái đó là mà rau xanh là mặt hàng rất thiết yếu.
Bữa ăn hàng ngày có thể thiếu thịt thiếu cá một chút, nhưng rau xanh không thể thiếu, hoa quả không thể thiếu.
Hiện nay, Sở Công Thương cam kết sẽ hết sức khắc phục khó khăn để cùng với các đối tác cung ứng đầy đủ hàng hóa.
Lương thực, thực phẩm thiết yếu cho người dân thành phố.
Trong thời gian giãn cách xã hội như hiện nay.
Thưa quý vị, những ngày qua thì tại Đà Nẵng hàng chục ngàn người thuộc diện người có công, hộ nghèo, cận nghèo.
Và bảo trợ xã hội đã vui mừng khi nhận được tiền hỗ trợ từ chính quyền địa phương.
Đây là chính sách của thành phố Đà Nẵng hỗ trợ người dân, người lao động trên địa bàn không thuộc đối tượng.
Được hưởng trợ cấp từ gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng của chính phủ nhưng gặp khó khăn do đại dịch covid mười.
Hơn 56.000 người thuộc nhóm người có công.
Đối tượng bảo trợ xã hội đặc thù của thành phố đã được các địa phương chi hỗ trợ trong đợt một.
Theo đó, người có công với cách mạng, bị bệnh hiểm nghèo, ốm đau, đối tượng xã hội đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Ở cộng đồng được nhận mức 1 triệu đồng một người một lần.
Người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo theo tiêu chuẩn của thành phố mức 500.000 đồng một người một lần.
Trong khi khó khăn mà nhà nước hỗ trợ thì là quá mừng, quá quá là cảm ơn.
Thiệt đã nghèo rồi không có thì nhận được cái này cũng mừng thiệt tình luôn.
Không biết ngay họ nuốt mỗi người 500, mỗi hộ 500 cũng mừng tương ruột.
Cũng càng kiếm được ít bô gạo. Cảm ơn.
Trong bối cảnh Đà Nẵng đang áp dụng các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch.
Các phường xã đều có phương án đảm bảo an toàn phòng dịch tại các điểm chi trả tiền hỗ trợ.
Chia từng tổ dân phố theo từng khung giờ khác nhau để đảm bảo giãn cách.
Và bố trí các lực lượng là sát khuẩn tay, đo nhiệt độ và khai báo y tế đầy đủ.
Thì đảm bảo làm sao là phát cái kinh phí hỗ trợ cho các đối tượng sớm nhất, nhanh nhất.
Song song với việc chi tiền hỗ trợ cho nhóm có công, đối tượng bảo trợ xã hội đặc thù.
Chính quyền các địa phương cũng như các đơn vị liên quan đã tiến hành hướng dẫn nhóm lao động.
Không có giao kết hợp đồng lao động, lao động tự do thuộc các lĩnh vực theo quy định làm hồ sơ.
Để được xét duyệt với mức hỗ trợ 1.500.000 đồng một người một lần.
Cái thủ tục mà để xác nhận tiền thì rất là thuận lợi, rất là dễ.
Nên em mong là hỗ trợ sớm thì em sẽ được nhận tiền sớm hơn.
Để em có một số tiền để mình sinh hoạt trong mùa dịch này.
Lần này có hỗ trợ thành phố là kịp thời, đúng lúc và rất là nhân văn.
Đối với những đối tượng yếu thế trong xã hội.
Và lần này thì thành phố, nhất là Ủy ban thành phố, là hội đồng thành phố.
Thông qua những nhóm đối tượng này là cụ thể, rõ ràng.
Mặc dù ngân sách cũng cực kỳ khó khăn nhưng mà hãy có chính sách hỗ trợ.
Chúng tôi sẽ làm.
Nhanh gọn và làm sao đó để cái đồng tiền hỗ trợ đến người dân, người lao động nhanh nhất.
Gói hỗ trợ lần này của thành phố Đà Nẵng dự kiến khoảng hơn 90 tỷ đồng.
Đây là chính sách nhân văn cho thấy sự sâu sát, quan tâm kịp thời của chính quyền địa phương.
Để không ai bị bỏ rơi trong khó khăn của dịch bệnh.
Từ 15 giờ chiều ngày hôm nay 27 tháng 7.
Thì giá xăng E5 RON 92 trong nước giảm 112 đồng một lít xuống còn 20.498 đồng một lít.
Trong khi đó thì xăng RON 95 giảm 102 đồng một lít.
Như vậy, giá xăng trong nước có lần giảm đầu tiên sau hơn 3 tháng kể từ ngày 12 tháng 4.
Trước khi hạ nhiệt, giá xăng E5 RON 92 đã tăng tổng cộng 2.813 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 2.804 đồng một lít.
Không chỉ xăng, giá các mặt hàng dầu cũng được điều chỉnh giảm nhẹ.
Sau khi điều chỉnh.
Giá bán đối với mặt hàng dầu diesel là 16.375 đồng một lít.
Dầu hỏa là 15.398 đồng một lít và dầu ma rút là 15.522 đồng một kg.